Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ về hướng xử lý vụ xả thải của công ty Chinwell Fastener Việt Nam.
Nằm trong phân khu khu công nghiệp của công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng nghiệp Formosa thuộc khu công nghiệp Nhơn Trạch 3, tỉnh Đồng Nai.
Hiện tại, tỉnh Đồng Nai đang phân tích số liệu và thực hiện quan trắc để xác định mức độ nguy hại và ngăn chặn sự ảnh hưởng đến người dân và môi trường xung quanh.
Do công ty Chinwell thuê chở chất thải đưa đi nhiều tỉnh thành nên công an vẫn đang điều tra và sẽ công khai vụ việc trước dư luận.
Trước đó, ngày 28 tháng 7, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Sở Tài nguyên Môi trường vào phân khu khu công nghiệp Formosa.
Bất ngờ kiểm tra công ty Chinwell Fastener Việt Nam và phát hiện công ty này đấu nối hai đường ống xả thải.
Trong đó có một ống xả thải ra cống thoát nước mà không qua xử lý.
Ngoài ra, công ty này còn chôn lấp hàng trăm tấn bùn thải chưa qua xử lý trong khuôn viên công ty.
Đây là những sai phạm nghiêm trọng của công ty Chinwell cần phải xử lý nghiêm minh.